Ủy ban Quốc gia APEC 2017 đã lựa chọn Audi là đơn vị tài trợ xe chính thức cho sự kiện APEC 2017 diễn ra vào cuối năm nay.
Lô xe này sẽ được Bảo Việt cung cấp dịch vụ bảo hiểm.
Trong đợt giao xe đầu tiên, chiều qua, Audi Việt Nam đã tiến hành bàn giao 131 xe cho Ủy ban Quốc gia APEC.
Ngoài ra, để đảm bảo an toàn trong suốt thời gian diễn ra APEC hai nghìn.
Ủy ban Quốc gia APEC cũng đã chọn Bảo hiểm Bảo Việt là đơn vị chính thức cung cấp sản phẩm và dịch vụ bảo hiểm cho tất cả đoàn xe Audi phục vụ sự kiện APEC 2015.
Đây là lô xe đầu tiên mà Audi Việt Nam nhập khẩu về để phục vụ APEC.
Lô xe thứ hai sẽ bắt đầu được khởi động từ tháng 7 năm 2017, nâng tổng số lượng xe Audi phục vụ APEC lên 317 xe.
Dự kiến công tác tập huấn cho lái xe sẽ được triển khai trong tháng 4 nhằm phục vụ tốt nhất cho hội nghị APEC diễn ra vào cuối năm tại Đà.